Tại thành phố Đà Nẵng, Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế phối hợp với Tổng cục Thủy sản.
Ubnd thành phố đã tổ chức hội thảo quốc gia về bảo tồn rùa biển tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ dự án có sự hỗ trợ tài chính từ Cơ quan Dịch vụ Nghề cá và Động vật Hoang dã Hoa Kỳ.
Hội thảo đã tập trung cập nhật hiện trạng bảo tồn rùa biển, thảo luận những quy định và chính sách.
Để thực hiện hiệu quả kế hoạch hành động quốc gia về bảo tồn rùa biển.
Cũng như kế hoạch thành lập mạng lưới cứu hộ bảo tồn rùa biển và sinh vật biển có vú tại Việt Nam.
Theo kết quả nghiên cứu của Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế và Viện Nghiên cứu Môi trường Biển.
Số lượng rùa biển lên bờ đẻ trứng tại Việt Nam đã giảm từ 10.000 cá thể mỗi năm vào những năm 1980.
Xuống còn 450 cá thể vào năm hai nghìn mười.
Ngoài ra, theo một khảo sát khác của Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế thực hiện vào năm 2000.
Thì hai trong số 5 loài rùa trên là đồi mồi.
Và rùa da đã được xác nhận không còn ở vùng biển thuộc các tỉnh khu vực miền Bắc và miền Trung.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng suy giảm số lượng rùa biển là do khai thác quá tải các bãi đẻ của rùa.
Đánh bắt bất hợp pháp, buôn bán trái phép và do ô nhiễm môi trường.